Chính quyền khu vực Alsace ở miền đông nước Pháp thông báo một tàu cao tốc TGV đang trong quá trình chạy thử trên tuyến đường sắt cao tốc từ Paris tới Strasbourg đã bị chệch khỏi đường ray ở thị trấn Iversheim gần biên giới với Đức, khiến ít nhất 10 người thiệt mạng và hơn 30 người khác bị thương, trong đó có 12 người bị thương rất nặng.
Theo chính quyền khu vực Alsace, đầu tàu TGV đã lao xuống một con kênh rộng khoảng 40 mét. Toàn bộ 49 người trên tàu đều là nhân viên của hãng đường sắt quốc gia Pháp. Nguyên nhân vụ tai nạn là do tàu chạy quá tốc độ, song chưa thể xác định lý do khiến tàu chạy nhanh như vậy.
Hai bộ trưởng trong chính phủ Pháp, trong đó có Bộ trưởng Môi trường Pháp Ségolène Royal đã lên đường tới hiện trường vụ việc, trong khi 5 trực thăng cùng các nhóm cứu hộ đã có mặt để thực hiện công tác cứu nạn.
Trong khi đó, một người phát ngôn của vùng Bashkir.
Khẳng định không có dấu hiệu cho thấy vụ tai nạn tàu cao tốc nêu trên có liên quan tới các vụ tấn công khủng bố đẫm máu ở thủ đô Paris hôm 13 tháng 11 vừa qua.